Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi các sở giáo dục các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phúc Yên, Bình Định, Ninh Thuận, Bình Thuận, Khánh Hòa.
Hướng dẫn thực hiện việc kiểm tra học kỳ 1 năm 2016-2017 đối với những vùng bị lũ lụt thuộc các tỉnh Nam Trung Bộ.
Vừa qua, một số khu vực thuộc các tỉnh Nam Trung Bộ bị mưa lũ kéo dài nên đã gây ra rất nhiều thiệt hại.
Ảnh hưởng sâu sắc đến đời sống và sinh hoạt của nhân dân.
Trong đó có việc dạy và học của giáo viên và học sinh.
Việc thực hiện chương trình giáo dục trong học kỳ 1 của các cơ sở giáo dục thuộc khu vực này bị chậm so với tiến độ chung.
Vì thế, nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho việc dạy học, ôn tập và kiểm tra học kỳ 1 của giáo viên học sinh trong khu vực bị ảnh hưởng của lũ lụt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các cơ sở nói trên căn cứ vào tình hình cụ thể.
Chủ động và linh hoạt trong việc thực hiện kế hoạch năm học 2016-2017.
Nhất là việc kiểm tra học kỳ 1 phù hợp với điều kiện của địa phương và cơ sở giáo dục.